Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra mở rộng vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Theo đó, căn cứ kết quả điều tra, tài liệu chứng cứ đã thu nhập được có trong hồ sơ vụ án ngày 23 tháng 11.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 đối tượng có liên quan đến các sai phạm xảy ra tại ngân hàng này.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nói trên.
Và cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã triển khai thi hành.
Vụ án xảy ra tại Đông Á Banh thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi và chỉ đạo.
Đến nay, vụ án đã khởi tố tổng cộng 17 bị can, thu hồi số tài sản trị giá trên 2.000 tỷ đồng.